Về tình hình giao thông, trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ thì toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, khiến 24 người tử vong, 51 người khác bị thương.
Theo đó, trong ngày toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông làm chết 24 người, bị thương 51 người.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm ngoái đã giảm 14 vụ, giảm 12 người chết, giảm 1 người bị thương.
Tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 11.855 trường hợp và ra quyết định xử phạt 24 tỷ 450 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2.296 trường hợp, tạm giữ 3.738 phương tiện.
Trên tuyến đường thủy nội địa, cảnh sát đã xử lý 132 trường hợp, đường sắt xử lý 7 trường hợp.
Đường dây nóng của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vào ngày 27 tháng 4 đã nhận được 11 cuộc gọi và tin nhắn của người dân.
Phản ánh về việc tình trạng ùn tắc.
Giao thông kéo dài tại một số tuyến đường.